Thưa quý vị, chủ động trong việc phát hiện phòng chống những hiện tượng như là đột nhập trái phép.
Cướp tiệm vàng và ngân hàng bằng việc còi hú, đèn chớp, do đó khi có báo động thì sẽ gây được chú ý với người dân xung quanh.
Điều đặc biệt là hệ thống còn được cài đặt hệ thống quay số tự động đến các số điện thoại đã được cài đặt trước.
Như công an hay người thân, từ đó thì có những biện pháp thích hợp để xử lý.
Đây là những lợi ích mà hệ thống báo động chống trộm cướp vừa được lực lượng công an huyện Đan Phượng.
Hà Nội phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố vận động và lắp đặt trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Hệ thống an ninh tập trung phát hiện có cảnh báo tại tiệm vàng Hồng Hiền, địa chỉ 211 Phan Xích, cụm 10, Tân Hội, Đan Phượng, Hà Nội. Vui lòng kiểm tra xử lý. Hiện tại công an.

Tại cửa hàng vàng bạc Hồng Hiền có xảy ra sự cố.
Đề nghị anh em là tập trung lực lượng rồi chúng ta triển khai ngay xuống kiểm tra.
Đây là một tình huống giả định có sự cố xảy ra tại một tiệm vàng được hệ thống chống trộm cướp.
Báo về cho lực lượng công an xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Công an huyện Đan Phượng đã phối hợp với cả phòng kỹ thuật hình sự và phòng cảnh sát hình sự của công an thành phố.
Triển khai lắp đặt được 5 điểm các tiệm vàng ở trên địa bàn huyện Đan Phượng.
Có hệ thống cảnh báo kết nối với cả cơ quan công an, lực lượng công an xã, công an huyện.
Và ra cả kết nối với cả lực lượng 113 của công an thành phố.
Cảm thấy lo ngại trước nhiều vụ cướp tiệm vàng xảy ra gần đây.
Chủ cửa hàng kinh doanh vàng bạc Hội Hường đã đăng ký cùng lực lượng công an huyện Đan Phượng.
Lắp đặt hệ thống chống trộm an toàn.
Hệ thống chuông báo động với nhiều nút bấm đặt ở chỗ khuất trong cửa hàng.
Lúc nào cũng sẵn sàng, nếu có việc cấp bách xảy ra thì nhân viên có thể bấm nút để còi hụ.
Không những thế, gia đình còn lắp đặt thêm hệ thống cửa kiếng khóa tự động.
Đảm bảo an toàn cho tiệm vàng.
hệ thống cửa hàng kinh doanh vòng bạc hội hường đã đăng ký cùng lực lượng công an huyện đan phượng
Còn tại cửa hàng kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa bàn cụm 12, xã Tân Hội.
Tuy rằng gia đình bà Nguyễn Thị Thọ đã lắp đặt hệ thống camera dày đặc.
Tuy nhiên, khi có chương trình lắp đặt hệ thống báo động liên kết đến thẳng trụ sở công an xã.
Gia đình bà đã ủng hộ lắp đặt sớm nhất.
Tôi cũng đã lắp nhiều các hệ thống rồi, thế nhưng mà tôi thấy cái hệ thống này là nó hiệu quả.
Cái thứ nhất là nó kết nối đến công an thì tôi thấy nó rất là an toàn cho gia đình.
Khi tôi giao dịch có khách hàng, nếu có vấn đề gì thì tôi có thể là bấm nút và công an cũng đã biết được tín hiệu để xuống hỗ trợ gia đình nhà tôi.
Cho nên là thực tế mà nói là tôi thấy rất là tốt.
Chúng tôi với phương châm là cứ vận động đến đâu lắp đặt đến đấy.
Tình hình tội phạm là sau thời gian dịch Covid-19 diễn ra thì tình hình tội phạm là theo dự đoán là sẽ có nhiều phức tạp.
Và có thể gia tăng về tội phạm cướp các tiệm vàng, ngân hàng, chúng tôi cũng vận động lắp đặt.
Hiện nay, công an huyện Đan Phượng không chỉ triển khai lắp đặt tại các tiệm vàng.
Mà còn mở rộng mô hình để hoàn thiện hệ thống báo động tới các chi nhánh, phòng giao dịch của các ngân hàng.
Bên cạnh sự nỗ lực phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm của lực lượng công an.
Thì mỗi cơ sở kinh doanh vàng bạc, tiền tệ cũng phải nêu cao ý thức chủ động, tự bảo vệ tài sản của chính.